Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, hôm nay ngày 28 tháng 6, Bắc Bộ, Trung Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục có nắng nóng gay gắt, có nơi trên 40 độ C.
Dự báo là nắng nóng tại Bắc Bộ sẽ còn kéo dài thêm 1 đến 2 ngày tới và Trung Bộ 2 đến 3 ngày tới.
Do ảnh hưởng của vùng áp thấp nóng phía Tây phát triển và mở rộng về phía đông nam, với đới gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn mạnh.
Nên ở Bắc Bộ và các tỉnh Trung Bộ tiếp tục có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
Có nơi đặc biệt gai gắt với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 36 đến 39 độ C, có nơi trên 39 độ C.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế có nắng nóng gay gắt và đặc biệt gay gắt.
Với nền nhiệt độ cao nhất trong ngày phổ biến từ 37 đến 40 độ C, có nơi trên 40 độ C.
Thời gian có nhiệt độ trên 35 độ C từ 10 đến 18 giờ.
Chỉ số tia UV ở Hà Nội và Đà Nẵng có giá trị từ 7 đến 9.
Ứng với mức ảnh hưởng nguy cơ gây hại cao đến rất cao đối với cơ thể con người khi tiếp xúc trực tiếp với ánh nắng.
Cấp độ rủi ro thiên tai do nắng nóng ở Bắc Bộ cấp 1, ở Trung Bộ cấp 2.